Làm đẹp là một nhu cầu trong cuộc sống đối với nhiều người, đặc biệt là đối với phái nữ.
Tuy nhiên, việc mua mỹ phẩm cần hết sức thận trọng.
Có nhiều người vì ham rẻ mà mua nhầm hàng giả, hàng kém chất lượng, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe mà còn đến tâm lý của bản thân.
Đặc biệt là đối với các em học sinh, sinh viên khi nguồn tài chính còn khá eo hẹp.
Mỹ phẩm là mặt hàng có giá không hề rẻ nếu là sản phẩm chất lượng.
Học sinh, sinh viên là những đối tượng thường chưa tự chủ được tài chính.
Rất ít có người mua được mỹ phẩm đạt chất lượng, bảo đảm an toàn cho sức khỏe.
hoặc là ra các cửa hàng tạp hóa ở đấy cũng bán rất là nhiều loại
Ra chợ xanh hoặc là ra các cửa hàng tạp hóa, ở đấy cũng bán rất là nhiều loại. Và chúng tôi cũng chỉ chọn những loại tầm tầm, giá vừa tiền vì là sinh viên cũng không có nhiều tiền.
Tôi cũng không biết được kênh nào là kiểm nghiệm được các nhãn hiệu này, cho nên là được các nhãn hiệu đấy thì được bán rất là tràn lan.
Hiện mỹ phẩm giả, mỹ phẩm kém chất lượng được bày bán tràn lan trên thị trường.
Cơ quan chức năng đã nhiều lần thu hồi, xử lý những sản phẩm bẩn.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Nếu dùng phải mỹ phẩm kém chất lượng, không chỉ ảnh hưởng về mặt thẩm mỹ mà còn gây nhiều biến chứng, nguy hiểm đến sức khỏe.
Mỹ phẩm không rõ nguồn gốc trên thị trường thì sẽ có một số các cái hiểm họa.
Ví dụ như là cái rõ nhất là các cái viêm da tiếp xúc mà do mỹ phẩm.
Thì viêm da tiếp xúc thì có hai loại là viêm da tiếp xúc dị ứng và viêm da tiếp xúc kích ứng.
Thì cái này là cái rõ rệt nhất.
Và cái thứ hai là nó không phải là dị ứng, thế nhưng mà nó là bị các cái tác dụng phụ của các cái thành phần mà không không an toàn.
Trong các cái mỹ phẩm đó.
Thì là người bệnh có thể là bị các cái tình trạng viêm da hoặc là bị các cái tác dụng phụ.
Ví dụ như là người ta hay dùng kem trộn lâu dài và trong kem trộn thì có corticoid.
Thì corticoid có thể làm cho bệnh nhân bị mụn trứng cá này, hoặc là dùng lâu dài thì có thể làm cho da bị giãn mạch này, teo da, đỏ da.
Đấy là những cái hay gặp nhất đối với cả việc sử dụng các cái mỹ phẩm không an toàn.
Thế ngoài ra thì nếu mà sử dụng các cái mỹ phẩm mà có chứa các thành phần kim loại nặng.
Ví dụ như là chì rồi arsen.
Có thể gây ra các cái nhiễm độc.
Hoặc là nếu mà các cái mỹ phẩm mà có các cái thành phần bảo quản như là paraben hay là methylparaben.
Thì có thể gây ra ung thư da.
Nếu mà mình dùng mỹ phẩm thì tất nhiên là mình phải chọn mỹ phẩm mà có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Phải có nhãn mác, có thương hiệu, có thành phần.
Và tốt nhất là nếu mà các cái mỹ phẩm đó được khuyên dùng bởi các cái bác sĩ hoặc các cái chuyên gia về thẩm mỹ.
Học sinh, sinh viên cần lựa chọn những loại mỹ phẩm phù hợp nếu có nhu cầu làm đẹp.
Tham khảo ý kiến tư vấn của những người có chuyên môn để tránh mua nhầm hàng giả, hàng kém chất lượng.
Khi trang điểm thì cũng cần phù hợp với độ tuổi và môi trường sinh hoạt.